Sau khi gây án, đối tượng vẫn đến đám tang của nạn nhân chia buồn và giúp đỡ gia đình. Nhưng tất cả các chứng cứ đều chống lại hắn. Chỉ sau một thời gian ngắn, đối tượng phải cúi đầu nhận tội.
Sau đây là nội dung vụ án, kính mời quý vị khán giả cùng theo dõi.
Bà Nguyễn Thị Bé, trú tại thôn Tân Minh, xã Kiến Thiết, huyện Yên Sơn, Tuyên Quang.
Sống với cậu con trai duy nhất là Nguyễn Ánh Ngọc, sinh năm 1995.
Gia đình bà đang xây nhà, ngôi nhà khá to so với hàng xóm.
Vụ án xảy ra bất ngờ khiến nhiều người bàng hoàng lo sợ.
Dư luận hết sức hoang mang trước sự liều lĩnh và manh động của hung thủ.
bà nguyễn thị bé chú tại thôn tân minh xã kiến thiết huyện yên sơn tuyên quang

bà nguyễn thị bé chú tại thôn tân minh xã kiến thiết huyện yên sơn tuyên quang

Vì em Ngọc rất ngoan ngoãn, có hiếu, em cũng giành được rất nhiều tình cảm của những người cùng thôn.
Cho đến giờ bà bé vẫn chưa nguôi được nỗi đau ra đi đột ngột của con trai mình.

vì em ngọc vẫn chưa nguôi được nỗi đau ra đi đột ngột của con trai mình
Cái lúc xuống thì coi như là anh người ta chém vào đầu, nhưng mà tôi né được thì đúng vào vai đấy.
Xong là đến lúc tôi nắm được cái áo, tôi nột cái áo ngược ngược lên như thế này thì có mới đập rơi con dao xuống.
Thế là anh ấy mới bỏ chạy.
Hiện trường hết sức ngổn ngang và thương tâm.
Sự việc lại xảy ra trong đêm tối.
Tính chất của vụ án hết sức nghiêm trọng nên lực lượng công an xã đã báo ngay cơ quan điều tra công an tỉnh.
Và các cơ quan chức năng, đồng thời làm tốt công tác bảo vệ hiện trường. Sau khi mà nhận được.
Tin báo của công an Yên Sơn thì tại thôn Tân Minh, xã Kiến Thiết, huyện Yên Sơn xảy ra một cái vụ án mạng. Lúc này thì nạn nhân.
Tại hiện trường, Đại tá Nguyễn Xuân Hòa, trưởng ban chuyên án đã có cuộc hội ý chớp nhoáng để tiến hành công tác điều tra ban đầu, kịp thời thu thập thông tin, củng cố chứng cứ.
Hiện trường để lại nhiều vết máu. Đặc biệt, cơ quan.

Các chiến sĩ phòng cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội công an tỉnh Tuyên Quang, công an huyện Yên Sơn và sự phối hợp cùng với các đơn vị nghiệp vụ đã đưa đối tượng gây án ra trước ánh sáng pháp luật.
Chương trình Hành trình phá án của chúng tôi đến đây là kết thúc. Hẹn gặp lại quý vị, các đồng chí và các bạn ở những chương trình sau trên kênh ANTV.